Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin nhanh.
Được chúng tôi cập nhật các tin tức an ninh trật tự vào lúc 20 h.
Thưa quý vị, tại Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Bình, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng.
Đã mở phiên tòa phúc thẩm và tuyên phạt tử hình đối với Đinh Thị Hải Yến.
Trú tại huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình và Khăm Lạ Công Mạ Ni.
Quốc tịch Lào về tội mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào khoảng giữa tháng 10 năm 2022, Yến đã liên hệ với một người đàn ông.
Quốc tịch Lào để hỏi mua 12 kg ma túy loại ketamin với giá 3 tỷ đồng và hẹn giao dịch tại Lào.
Sau đó Yến gọi điện cho Khăm Lạ Công Mạ Ni là lái xe của công ty vận tải BM.
Để thuê vận chuyển ma túy về Việt Nam với giá 25 triệu đồng.
Đến ngày 10 tháng 11 năm 2022, khi Khăm Lạ Công Mạ Ni điều khiển xe đầu kéo.
Có cất giấu ma túy đến địa phận thị trấn Đồng Lê, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Liên quan đến vụ án đưa nhận hối lộ tại chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai.
Thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và ngày hôm nay, Công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố lệnh bắt tạm giam thêm 3 bị can có liên quan.
Gồm Nguyễn Thế Hùng, nguyên giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai thành phố Sầm Sơn.
Lê Huy Hoàng và Cao Xuân Hiệp là phó giám đốc và nhân viên chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai thành phố Sầm Sơn.
Theo đó, Nguyễn Thế Hùng và Cao Xuân Hiệp bị khởi tố điều tra về tội nhận hối lộ.
Lê Huy Hoàng bị khởi tố điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Như vậy, tính đến nay, Công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố bị can đối với 26 đối tượng.
Về các tội đưa hối lộ, nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đây là vụ án tham nhũng có số lượng đối tượng bị khởi tố nhiều nhất từ trước đến nay.
Thuộc diện theo dõi chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực tỉnh Thanh Hóa.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang cũng vừa mở phiên xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt bị cáo Huỳnh Văn Nhã, trú tại huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang, 14 năm tù giam về tội giết người.
Theo cáo trạng, vào ngày 2 tháng 2 năm 2022, Nhã điều khiển xe mô tô trên quốc lộ 63.
Thuộc khu phố Vĩnh Phước 2, thị trấn Vĩnh Thuận.
Thì gặp cha và mẹ ruột đang cãi nhau trên đường. Nhã đã dừng xe lại.
Thì lúc này Nguyễn Văn Thừa điều khiển xe mô tô chở Võ Phước Yên ngồi sau đi đến.
Thấy xe đỗ giữa đường nên gây sự và thách thức Nhã.
Khi bị Yên xông lại đánh, Nhã đã rút chìa khóa xe đánh vào người và đầu của Yên nhiều.
Hậu quả làm Yên tử vong tại bệnh viện do bị chấn thương sọ não.
Tại phiên tòa, ngoài lĩnh mức 14 năm tù giam.
Hội đồng xét xử yêu cầu Nhã phải bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền.
Trên 220 triệu đồng và cấp dưỡng 4 triệu đồng một tháng cho hai con nhỏ của nạn nhân đến năm 18 tuổi.
Còn với hành vi cố ý gây thương tích, bốn đối tượng gồm Nguyễn Phước Thiện.
Lâm Thanh Phúc, Mai Thanh Tèo và Trần Văn Nhân cùng chú tại huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang khởi tố và bắt tạm giam.
Trước đó vào ngày 1 tháng 4 năm 2024, Thiện Nhân Tèo cùng một số người bạn đã đến một quán.
Tại xã Hòa An, huyện Trợ Mới, tỉnh An Giang để hát karaoke.
Lúc này Võ Văn Phúc cùng với nhóm bạn của mình cũng đang hát tại đây.
Giữa nhóm của Phúc và nhóm của Thiện đã xảy ra mâu thuẫn rồi dẫn đến đánh nhau.
Sau đó nhóm của Thiện đã gọi cho Lâm Thanh Phúc mang theo một khẩu súng ngắn và dao tự chế đến giúp.
Tại đây, Thiện đã dùng dao chém nhiều nhát vào người của Văn Phúc gây thương tích nặng với tỷ lệ là 12.
Còn Thanh Phúc dùng súng ngắn bắn nhiều phát đạn để thị uy nhưng không gây thương tích cho ai.
Liên quan đến vụ ngộ độc khiến 438 công nhân thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Shinwon Ebenezer Việt Nam.
Tại Vĩnh Phúc phải nhập viện cấp cứu. Giám đốc Sở Y tế tỉnh Vĩnh Phúc cho biết đến sáng ngày hôm nay.
Không còn bệnh nhân nào trong vụ ngộ độc thực phẩm nằm viện và đã có kết quả kiểm nghiệm thực phẩm của cơ quan chức năng.
Theo đó, kết quả của Viện Kiểm nghiệm An toàn vệ sinh thực phẩm quốc gia cho thấy vi khuẩn.
Bacillus cereus có trong canh chua giá đỗ là nguyên nhân gây ngộ độc.
Các triệu chứng lâm sàng mà các công nhân gặp phải cũng phù hợp với kết luận này.
Trước đó, thì vụ ngộ độc tại công ty trách nhiệm hữu hạn Shinwon Ebenezer Việt Nam ngày 14 tháng 5.
đã khiến cho 438 người nhập viện cấp cứu.
Giám đốc Sở Y tế Vĩnh Phúc cho biết ngay sau khi tập trung chỉ đạo cấp cứu cho các bệnh nhân.
Cơ quan chức năng cũng đã khẩn trương tổ chức tìm hiểu, điều tra, truy xuất nguồn gốc thực phẩm.
Cùng với đó tiến hành xét nghiệm từ bếp ăn, không khí, mặt bàn cho tới dụng cụ ăn uống.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại